trong tháng bảy các cơ quan chuyên môn phải có báo cáo quy hoạch công viên hai mươi ba tháng chín

Đây là những chỉ đạo quyết liệt mới nhất của chính quyền thành phố Hồ Chí Minh.
Về chấn chỉnh hoạt động tại các công viên trên địa bàn thành phố hiện nay.
Trước tiên là lập lại trật tự tại công viên 23 tháng 9, quận 1.
Nắng nóng gay gắt trong thời gian qua đã khiến nhiều địa phương ở tỉnh Quảng Ngãi.
Nhất là các huyện miền núi luôn thường trực cảnh báo về nguy cơ cháy rừng cao.
Ngành kiểm lâm ở địa phương này cũng đã nhanh chóng triển khai lực lượng về cơ sở.
Thực hiện các biện pháp phòng chống cháy rừng, nhất là ở các khu vực địa bàn miền núi có nguy cơ cháy cao.
Huyện miền núi Ba Tơ là địa phương có diện tích rừng lớn.
Luôn trong tình trạng cảnh báo dễ xảy ra cháy của tỉnh Quảng Ngãi.
Ba Tơ có gần 58 ha rừng dễ cháy, trong đó diện tích rừng trồng chiếm hơn 40 ha.
Diện tích rừng tự nhiên gần 17.000 ha.
Tiểu khu nào để chỉ đạo hợp đồng bảo vệ rừng, phòng cháy chữa cháy rừng cũng như kiểm lâm địa bàn để kiểm tra thử cái đó là cháy gì. Nếu mà cháy rừng thì chủ động huy động lực lượng tại chỗ để tham gia chữa cháy. Tỉnh Quảng Ngãi có hơn 310.000 hecta rừng, trong đó rừng trồng chiếm hơn 64.
Diện tích rừng trồng, rừng nguyên liệu keo có nguy cơ cháy do tiếp cận nhiều nguồn cháy.
Như gần khu vực canh tác, người dân đốt thực bì.
Trong những ngày nắng nóng kéo dài, nguy cơ cháy trên diện rộng càng cao hơn.
Để ngăn chặn cháy rừng, ngành kiểm lâm cùng các địa phương cơ sở tuyên truyền vận động người dân.
Không đốt thực bì trong giai đoạn hiện nay, hạn chế khai thác gỗ nguyên liệu.
Khoanh vùng các khu vực sản xuất để ngăn chặn nguồn cháy.
Chúng tôi là chủ yếu hình thành cái tổ chữa cháy rừng tự nguyện.
Mà chủ yếu là các cái nhóm hộ liền kề.
Vì sao chúng tôi xác định cái này là lực lượng ngay từ ban đầu phát hiện sớm và chữa cháy rừng rất là hiệu quả.
Thứ hai nữa là hình thành các tổ đội phòng cháy chữa cháy rừng tự nguyện.
Mà lực lượng yếu là thanh niên, như là dân quân, như là lực lượng kiểm lâm ngay tại cơ sở.
Và đặc biệt thì qua cái thời gian mấy năm vừa rồi.
Thì cái ý thức phòng cháy chữa cháy rừng của cơ sở, đặc biệt là cấp ủy chính quyền địa phương đã nâng lên.
Mỗi năm, tỉnh Quảng Ngãi xảy ra từ 12 đến 15 vụ cháy rừng.
Ảnh hưởng đến đời sống sản xuất của người dân địa phương ở các huyện miền núi.
Tình hình thời tiết nóng và nắng gắt như năm nay, nguy cơ cháy rừng là rất cao.
Vì vậy, ngành kiểm lâm tỉnh Quảng Ngãi đẩy mạnh tăng cường phòng chống cháy rừng.
Với hy vọng sẽ giảm số vụ cháy, giảm thiệt hại do cháy rừng gây ra.
Mặt hàng xăng E5 và xăng RON 95 giữ nguyên so với kỳ công bố trước và chỉ điều chỉnh các mặt hàng dầu.
Cụ thể, dầu diesel sẽ giảm 5 đồng một lít, dầu hỏa tăng 189 đồng một lít.
Còn dầu ma rút tăng 319 đồng một kg.
Liên quan đến quỹ bình ổn, mức chi sử dụng với xăng E5 RON 92 là 922 đồng một lít.
Xăng RON 95 là 161 đồng một lít và dầu ma rút là 186 đồng một kg.
Như vậy, giá trần của xăng E5 RON 92 vẫn giữ ở mức 19.611 đồng một lít và xăng RON 95 là 21.177 đồng một lít.
Trong khi đó, dầu diesel có giá trần mới là 17.455 đồng một lít, dầu hỏa là 16.243 đồng một lít.
Và dầu ma rút có mức trần mới là 14.756 đồng một kg.
Bộ Công Thương, đơn vị quản lý phần vốn nhà nước tại Petrolimex.
Sẽ nhận được 2.945 tỷ đồng khi tập đoàn này chi trả cổ tức năm 2015.
Tập đoàn xăng dầu Việt Nam Petrolimex mã PLX thông báo sắp thực hiện chia cổ tức năm 2017 bằng tiền.
Với tỷ lệ thực hiện 30.
Cổ đông của Petrolimex sẽ được nhận 3.000 đồng cho mỗi cổ phần sở hữu.
Với 1,16 tỷ cổ phiếu đang lưu hành, tổng số tiền mà PLX dự chi trong đợt này.
Là hơn 3.400.

Riêng Bộ Công Thương, đơn vị quản lý phần vốn nhà nước tại tập đoàn này với 84,7% vốn sẽ được nhận gần 3.000 tỷ đồng.
Petrolimex thông báo ngày đăng ký cuối cùng là ngày 26 tháng 6 và thời gian thanh toán dự kiến từ 24 tháng 7.
Tuy lượng xe ô tô nhập tháng 6 tăng mạnh trên 3.350 chiếc, tăng gần 46% so với tháng 5.
Song tính chung 6 tháng đầu năm, lượng.
Tổng cục Hải quan vừa có thống kê lượng xe hơi nhập khẩu trong tháng 6 và 6 tháng đầu năm hai nghìn.
Theo đó đã có 3.356 chiếc với giá trị hơn 82 triệu đô la Mỹ được nhập về trong tháng 6 vừa qua.
Tăng mạnh 45,6 về lượng và tăng 21,4 về giá trị so với tháng 5.
Đáng chú ý, tháng 6, trong hơn 3.300 chiếc nhập về.
Có đến 1.771 ô tô dưới 9 chỗ trị giá 40,4 triệu đô la Mỹ.
Chiếc ô tô tải trị giá 29,1 triệu đô la Mỹ và ô tô chuyên dụng 106 chiếc trị giá 12,6 triệu đô la Mỹ.
Đến hết tháng 6, cả nước nhập 12.380 chiếc, đạt trị giá 329 triệu đô la Mỹ.
Giảm 75,7 về lượng và giảm 68,3 về trị giá.
So với cùng thời gian năm hai nghìn mười tám.
Vào tháng 7 hàng năm, Hội đồng Tiền lương Quốc gia sẽ bắt đầu các phiên đàm phán về mức lương tối thiểu vùng của năm sau.
Nhiều chuyên gia dự báo mức tăng lương tối thiểu vùng của năm tới tối đa sẽ không quá 6%.
Mức đề xuất tăng lương tối thiểu của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam dự báo sẽ từ 7 đến 8%.
Trong khi đó, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI thậm chí có thể sẽ đề xuất.
Không tăng lương tối thiểu trong năm 2019 nhằm giữ sức cho doanh nghiệp.
Nhiều chuyên gia dự báo mức tăng lương tối thiểu vùng của năm tới tối đa sẽ không quá 6%.
Trước đó, mức lương tối thiểu vùng của năm 2018 đã được tăng thêm 6,5% so với năm ngoái.
Mức này được đánh giá là đáp ứng trên 90% mức sống tối thiểu của người lao động Việt Nam.
Ngày 7 tháng 7, tỉnh Hưng Yên đã tổ chức hội nghị tuyên dương khen thưởng cho gần 150 tổ chức và người nộp thuế tiêu biểu năm 2017, đồng thời đối thoại với doanh nghiệp về chuyên.
tiêu biểu năm hai nghìn mười chín
Năm 2017, ngành thuế tỉnh Hưng Yên đã thu ngân sách được hơn 8.600 tỷ đồng, tăng hơn 28% so với năm 2016.
Vượt 10,1% dự toán Hội đồng Nhân dân tỉnh Hưng Yên giao, đã đảm bảo cho tỉnh Hưng Yên tự thu cân đối thu chi ngân sách.
Và nộp một phần tiền lên trung ương.
Tại hội nghị, các cơ quan chức năng của tỉnh Hưng Yên đã tiếp thu và trả lời một số ý kiến của doanh nghiệp.
Liên quan đến thuế và chính sách thu hút đầu tư của tỉnh, nhằm tạo điều kiện cho doanh nghiệp phát triển, tháo gỡ những vướng mắc khó khăn.
Trong việc thực hiện nghĩa vụ về thuế, bảo đảm đạt mục tiêu về thu ngân sách của tỉnh Hưng Yên trong năm 2015.
Thưa quý vị và các bạn, mùa hè là thời điểm số vụ ngộ độc thực phẩm diễn ra nhiều nhất trong năm.
Theo ghi nhận tại Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội, số ca ngộ độc thực phẩm thời điểm này gia tăng đáng kể so với ngày thường.
Dù sức khỏe đã ổn hơn, nhưng bệnh nhân này vẫn còn bàng hoàng khi trải qua cảm giác mệt mỏi vì bị ngộ độc thực phẩm.
Đáng nói, trong cùng một ngày, cả hai anh em đều phải nhập viện vì chung các biểu hiện của ngộ độc thực phẩm. Buổi sáng hôm ấy thì có tôi và em trai ăn, sau khi ăn bánh mì trứng thì em đến đó ăn lúc khoảng 7 giờ thì là 10 giờ thì bị đau bụng, đau bụng khoảng nửa tiếng thì buồn nôn và đi ngoài. Đến lúc buổi chiều 1:30 thì bắt đầu đi lên viện. Sau khi tôi ăn buổi sáng xong thì không làm sao, ăn buổi trưa xong lúc khoảng 2 giờ thì cũng bị đau bụng và nửa tiếng sau thì buồn nôn và đến 5:30 thì bắt đầu nhập viện. Trung tâm chống độc.
Từ tháng 4 đến nay, số ca nhập viện vì ngộ độc thực phẩm cấp tính tăng cao.
Đó có thể là các ca do ngộ độc độc tố.
Tự nhiên, hóa chất hoặc vi sinh vật.
Nhưng trong đó, số ca nhập viện vì vi sinh vật chiếm đa số. Vào mùa hè thì nóng cao điểm thì ngộ độc thực phẩm nhiều. Thì có người thì nhẹ chúng ta chỉ cần cho.
nhiều ca nhập viện vì vi sinh vật chiếm đa số
Đa phần là bệnh nhân đến viện kịp thì là sẽ ổn định thôi.
Tuy nhiên cũng có những trường hợp nặng.
Ví dụ bệnh nhân đến muộn quá, bệnh nhân có những biến chứng nhiễm trùng nặng hơn.
Ví dụ như là nhiễm trùng vào máu, sốc nhiễm trùng thì những trường hợp tử vong rất là cao.
Do thời tiết của mùa hè là nóng ẩm, tạo môi trường thuận lợi cho sự phát triển của vi sinh vật.
Làm thức ăn dễ bị ôi thiêu.
Bên cạnh đó, việc sản xuất kinh doanh thực phẩm không bảo đảm an toàn.
Cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây ảnh hưởng không tốt tới sức khỏe người sử dụng. Nguyên nhân phổ biến hầu hết các trường hợp đó là cái vấn đề vệ sinh thực phẩm, vấn đề từ khâu chế biến, từ khâu sản xuất đến khâu chế biến, bảo quản, vấn đề nấu nướng chế biến.
Tất cả đều có thể dẫn tới ngộ độc. Và cái phổ biến hay hay gặp đối với người dân chúng ta là chúng ta không đảm bảo nguyên tắc ăn chín uống sôi, rồi thì bàn tay sạch, các dụng cụ sạch, vấn đề bảo quản phải cẩn thận. Đấy là những cái hay gặp của chúng ta. Để bảo đảm sức khỏe, người dân cần lựa chọn mua và sử dụng những thực phẩm còn tươi.
Có nguồn gốc, tuân thủ việc ăn chín uống sôi.
Khi bị ngộ độc thực phẩm, nếu ở tình trạng nhẹ, người dân có thể tự điều trị ở nhà bằng cách uống orezon.
Nước hoa quả có pha muối.
Trường hợp mất nước nặng thì nên tới cơ sở y tế thăm khám và điều trị.
Nhằm hỗ trợ cho học sinh nghèo ở hai huyện vùng cao Hướng Hóa và Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Có thêm điều kiện đến trường trong năm học mới 2018-2019.
Mới đây tại thành phố Hồ Chí Minh, Hoa Khôi Du lịch năm 2016 Ngọc Hiệp đã tổ chức chương trình gây quỹ kết nối yêu thương.
Với sự tham gia của những tấm lòng vàng là người con Quảng Trị sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chương trình tổ chức đấu giá hai tặng phẩm là bức tranh Gạo quê hương.

được làm bằng vật liệu vỏ gáo dừa của họa sĩ nghệ nhân vỏ quý nam

một trăm năm mươi đôi dép học sinh và những đóng góp bằng tiền mặt khác

vì quê hương đang còn gặp nhiều khó khăn lắm
mình thấy các em nhỏ rất là khó khăn

để có hộp đời cho quê hương mình ngủi rất khó khăn

hướng hóa và đắc rông tỉnh quảng trị tiếp bước cho các em đến trường trong năm học mới